Sự phân công của tổ chức, yên tâm công tác. 5. Giữ nghiêm kỷ luật phát ngôn theo đúng nguyên tắc, quy định của Đảng. Tiêu chuẩn chung về đạo đức lối sống. 1. Mẫu mực về phẩm chất đạo đức, sống trung thực, khiêm tốn, chân thành, trong sáng, giản dị, bao dung, cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư.
Không tham vọng quyền lực, có nhiệt huyết và trách nhiệm cao với công việc, là trung tâm đoàn kết, gương mẫu về mọi mặt.
Không tham nhũng, lãng phí, cơ hội, vụ lợi. Kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, đẩy lùi sự thái hóa về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tệ quan liêu, tham nhũng tiêu cực, lãng phí, cửa quyền và lợi ích nhóm.
Tuyệt đối không trục lợi và cũng không để người thân, người quen lợi dụng chức vụ, quyền hạn của mình để trục lợi.
Thực hiện nghiêm các nguyên tắc tổ chức, kỷ luật của Đảng, nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, tự phê bình và phê bình.
Thực hiện đúng, đầy đủ quyền hạn, trách nhiệm của mình và chỉ đạo thực hiện nghiêm các nguyên tắc, quy định, quy chế, quy trình về công tác cán bộ.
Kiên quyết đấu tranh với những biểu hiện, việc làm sai trái với các quy định của Đảng, Nhà nước trong công tác cán bộ.
Tiêu chuẩn chung về trình độ.
Tốt nghiệp đại học trở lên, lý luận chính trị cử nhân hoặc cao cấp, quản lý nhà nước ngạch chuyên viên cao cấp hoặc tương đương, trình độ ngoại ngữ tin học phù hợp.
Tiêu chuẩn chung về năng lực và uy tín.
Có quan điểm khách quan, toàn diện, biện chứng, lịch sử cụ thể, có tư duy đổi mới, tầm nhìn chiến lược, phương pháp làm việc khoa học, nhạy bén chính trị.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức, thực hiện có hiệu quả các đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Có năng lực tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận, phân tích và dự báo tốt.
Nắm chắc tình hình chung và biểu hiện toàn diện về lĩnh vực, địa bàn địa phương, cơ quan, đơn vị được phân công quản lý phụ trách.
Kịp thời nắm bắt những thời cơ, vận hội, phát hiện những mâu thuẫn, thách thức về vấn đề mới, vấn đề khó, hạn chế, yếu kém trong thực tiễn.
Chủ động đề xuất những nhiệm vụ, giải pháp có tính khả thi và hiệu quả.
Năng động, sáng tạo, cần cù, chịu khó, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, có quyết tâm chính trị cao, hành động quyết liệt, dám đương đầu với khó khăn, thách thức.
Nói đi đôi với làm, có thành tích nổi trội, có kết quả và sản phẩm cụ thể góp phần quan trọng thúc đẩy sự phát triển của ngành, địa phương, cơ quan đơn vị.
Gắn bó mật thiết với nhân dân và vì nhân dân phục vụ.
Là hạt nhân quy tụ và phát huy sức mạnh tổng hợp của hệ thống chính trị, được cán bộ, đảng viên, quân chúng nhân dân tin tưởng, tín nhiệm cao.
Tiêu chuẩn chung về sức khỏe, độ tuổi và kinh nghiệm.
Đủ sức khỏe để thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo tuổi bổ nhiệm, giới thiệu ứng cử viên theo quy định của Đảng.
Đã kinh qua và hoàn tất tốt chức trách, nhiệm vụ của các chức danh lãnh đạo, quản lý chủ chốt cấp dưới trực tiếp.
Có nhiều kinh nghiệm trong thực tiễn.
Tiêu chuẩn riêng để được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Bộ Công an.
Một, đảm bảo đầy đủ các tiêu chuẩn chung của Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư hoặc Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Đồng thời cần có những phẩm chất, năng lực, có trình độ cao và am hiểu sâu sắc về quản lý nhà nước, nắm chắc pháp luật Việt Nam, pháp luật và thông lệ quốc tế.
Có năng lực cụ thể hóa đường lối, chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước để hoạch định phương hướng, chính sách phát triển ngành, lĩnh vực được phân công và chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Năng lực phối hợp giữa các bộ, ban, ngành, giữa trung ương với các địa phương, tạo sự đồng bộ trong việc thực hiện chính sách chung của Đảng, Nhà nước. 4.
Có kinh nghiệm lãnh đạo, điều hành và quyết đoán, quyết liệt, kịp thời quyết định những vấn đề khó, phức tạp thuộc ngành, lĩnh vực phụ trách. 5.
Không bị chi phối bởi lợi ích nhóm.
Đã kinh qua và hoàn tất nhiệm vụ ở chức vụ lãnh đạo, quản lý cấp thứ trưởng hoặc phó trưởng ban, ngành, đoàn thể trung ương lãnh đạo chủ chốt cấp tỉnh.
Theo cổng thông tin Bộ Công an, ngoài Bộ trưởng, hiện Bộ Công an có 6 thứ trưởng bao gồm.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Sinh năm 1962, dân tộc Kinh, quê quán huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang.
Sinh năm 1965, dân tộc Kinh, quê quán huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Chức vụ: Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Sinh năm 1964, dân tộc Kinh, quê quán huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Chức vụ: Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
4. Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Năm sinh 1966, dân tộc Kinh, quê quán huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chức vụ Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm. Trung tướng Lê Văn Tuyến.
Sinh năm 1973, dân tộc Kinh, quê quán huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
6. Trung tướng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1974, dân tộc Kinh, quê quán huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
chức vụ ủy viên ban thường vụ đảng ủy công an trung ương tỉnh bắc giang